Thưa quý vị, vì nhân dân phục vụ, vì nhân dân hy sinh không phải chỉ là một câu khẩu hiệu.
Tinh thần ấy đã chảy trong huyết quản mỗi người chiến sĩ khi tự hào được khoác lên mình sắc phục công an nhân dân.
Tận hiến vì dân, tận hiến vì những giá trị tốt đẹp của con người, sẵn sàng xả thân vì cuộc sống.
Cùng với đó, trong năm vừa qua, 4 sĩ quan công an đầu tiên lên đường tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Qua gần 4 tháng ở những vùng đất còn nhiều bất ổn, họ đã khẳng định được sự tự tin và năng lực của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam, sẵn sàng hoàn thành những nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Phóng viên INTV đã có cuộc phỏng vấn Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an. Mời quý vị cùng theo dõi.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
tiếp tục lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế